Dịp mùng 2 tháng 9 năm nay thì công an các địa phương trên toàn quốc cũng đã tổ chức lễ công bố quyết định về đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước cho các phạm nhân đủ điều kiện đặc xá.
Năm nay cả nước có 2.438 phạm nhân cải tạo tốt được nhận quyết định đặc xá nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đây là những phạm nhân chấp hành tốt quy chế, nội quy trại tạm giam, tích cực học tập, lao động, trong quá trình chấp hành hình phạt tù đều được xếp loại cải tạo từ loại khá trở lên.
Tại buổi lễ công bố quyết định, lãnh đạo công an các địa phương mong muốn các phạm nhân được đặc xá đợt này nhận thức được lỗi lầm đã qua, khi tái hòa nhập cộng đồng, điều chỉnh.
Cần nghiêm chỉnh chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, các quy định của địa phương.
Đại diện những phạm nhân được đặc xá bày tỏ lòng biết ơn đối với chính sách nhân đạo khoan hồng của Đảng, Nhà nước và hứa phấn đấu trở thành người tốt, công dân có ích cho xã hội.